Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định 13/2019 về quy chế tổ chức và hoạt động của cán bộ.
Công chức làm đầu mối thực hiện nhiệm vụ kiểm soát thủ tục hành chính trên địa bàn thành phố.
Theo đó, cơ cấu hệ thống cán bộ đầu mối đối với sở ban ngành chuyên môn, phân công 3 cán bộ gồm.
Lãnh đạo đơn vị phụ trách một cửa và chuyên viên văn phòng. Riêng tại Ủy ban Nhân dân thành phố, 4.
Cán bộ đầu mối. Đối với Ủy ban Nhân dân quận huyện có 3 cán bộ gồm.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận, huyện phụ trách một cửa, chuyên viên thuộc văn phòng.
Đối với Ủy ban Nhân dân phường, xã, thị trấn gồm phụ trách một cửa, công chức văn phòng thống kê.
Cán bộ đầu mối hoạt động theo chế độ kiêm nhiệm, giúp thủ trưởng đơn vị triển khai việc kiểm soát.
Thủ tục hành chính, thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Thuộc thẩm quyền giải quyết một đơn vị và chịu trách nhiệm về nhiệm vụ được phân công.